Hôm qua đã xảy ra một trận động đất có độ lớn 5,2 làm rung chuyển khu vực miền trung Thổ Nhĩ Kỳ.
Tâm chấn nằm ở độ sâu 10 km, hiện chưa có báo cáo về thương vong hay thiệt hại.
Tính đến cuối ngày 18 tháng 2, tổng số người thiệt mạng trong trận động đất kinh hoàng xảy ra hôm 6 tháng 2.
Tại miền nam Thổ Nhĩ Kỳ và Tây Bắc Syri đã lên tới hơn 46.000 người.
Trong đó có hơn 40.600 người tại Thổ Nhĩ Kỳ và hơn 5.800 người ở Syri.
Theo đài TRT World, con số này dự kiến sẽ còn tăng do có tới 345.000 căn hộ trong hơn 90.600 tòa nhà tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Bị phá hủy hoàn toàn, hư hỏng nặng hoặc cần phá rỡ khẩn cấp.
Các gia đình vẫn đang chờ thông tin về người thân sau trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngày càng tức giận về những gì họ coi là hành vi tham nhũng, vi phạm trong xây dựng và thiếu sót nghiêm trọng.
Trong phát triển đô thị, dẫn đến hàng nghìn ngôi nhà và cơ sở kinh doanh bị phá hủy.
Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ cam kết sẽ điều tra bất kỳ người nào bị nghi ngờ có trách nhiệm về vụ sập.